Washington đã kêu gọi những người Mỹ đang du lịch hoặc cư trú tại Liên bang Nga rời khỏi đất nước này ngay lập tức.
Sau vụ an ninh Nga bắt giữ phóng viên Ivan Gershkovich của tờ Wall Street Journal.
Gershkovich là phóng viên đầu tiên của một tờ báo Mỹ bị bắt vì tội gián điệp ở Nga kể từ chiến tranh lạnh.
Và vụ bắt giữ này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng xung quanh cuộc xung đột ở Ukraine.
Trong một tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã kêu gọi công dân Mỹ cư trú hoặc du lịch ở Nga.
Nên rời đi ngay lập tức, đồng thời nhắc lại những cảnh báo mạnh mẽ về mối nguy hiểm đối với công dân Mỹ bên trong Liên bang Nga.
Một thông điệp tương tự đã được Nhà Trắng phát đi cùng ngày.
Thư ký báo chí Karine Jean-Pierre tuyên bố rằng việc chính phủ Nga nhằm mục tiêu vào công dân Mỹ là không thể chấp nhận được.
Chúng tôi cũng lên án việc chính phủ Nga tiếp tục nhắm mục tiêu và áp đảo các nhà báo cũng như quyền tự do báo chí.
Đồng thời kêu gọi người Mỹ chú ý đến cảnh báo của chính phủ Mỹ là không được đến Nga hoặc rời đi nếu họ đã ở Nga.
Về phần mình, người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby đã phần nào giảm bớt tính trầm trọng của lời kêu gọi.
Và giải thích rằng Washington không thực sự kêu gọi tất cả người Mỹ rời khỏi Nga theo đúng nghĩa đen.
Và không khuyến khích các cơ quan báo chí rút phóng viên của họ khỏi Nga.
Ngày 30 tháng 3, cơ quan an ninh Nga FSB thông báo đã bắt giữ phóng viên Gershkovich tại thành phố Ekaterinburg.
Tuyên bố của FSB cho biết người này bị buộc tội tìm cách thu thập thông tin tình báo tại một nhà máy quốc phòng.
Do đó vi phạm luật pháp của Nga về bí mật nhà nước.